Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết miền Bắc trong đêm nay và ngày mai chưa có sự xuất hiện của hình thế gây mưa.
Nên toàn khu vực phổ biến là có mưa vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ giao động ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Chỉ một vài nơi là còn cao hơn.
Lui xuống Trung Bộ, thời tiết tại khu vực Bắc Trung Bộ cũng phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Có nơi xảy ra nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi lăm độ, có nơi là trên 36 độ.
Còn tại khu vực Trung và Nam Trung Bộ, do tồn tại giải mây rông gây mưa có trục đi qua khu vực.
Nên tại đây ban ngày có nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa rông với lượng khá.
Do có lúc có mưa nên nhiệt độ tại đây thấp hơn so với các tỉnh phía Bắc của khu vực này.
Cao nhất đạt ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Lui xuống phía Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do nằm ở rìa phía nam của giải mây rông kết hợp với đới gió Tây Nam.
Nên mưa rông lúc chiều tối có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to kèm theo rông sét và gió giật mạnh.
Người dân tại đây cần đề phòng khả năng ngập úng ở khu vực trũng thấp.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại hai khu vực này không cao.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ là 20 ba mươi một độ, còn tại khu vực Nam Bộ là từ 23 đến 33 độ.
Đến với thời tiết trên biển, vào hồi 13 h ngày 30 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở trên vùng biển phía bắc đảo Luzon, Philippines.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, cấp 16, giật trên cấp 17.
Dự báo trong những giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Và mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Do ảnh hưởng của bão nên vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 8, cấp 9, sau tăng lên cấp 10, cấp mười hai.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 13, cấp 15, giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, đêm có mưa vài nơi.
Ngày giảm mây trời nắng, gió nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.